Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chuyên mục hôm nay, sau mục hỏi đáp trả lời đơn thư bạn xem truyền hình là mục theo dấu thư bạn xem truyền hình với phóng sự.
Nhiều vi phạm không gian thoát lũ sông Hồng. Sau đây là nội dung chi tiết.
Bố của bà Nguyễn Thị Anh ở Thanh Hóa là chiến sĩ đồn biên phòng 739 Tây Ninh, tham gia chiến dịch biên giới Tây Nam.
Từ tháng 8 năm 1977 đến tháng 2 năm 1978, xuất ngũ năm 1979.
Bà Anh hỏi, nơi bố của bà công tác có thuộc địa bàn được hưởng chế độ theo quyết định số 62.
QĐ-TTg không? Về vấn đề này, Bộ Quốc phòng trả lời như sau.
Theo danh mục địa bàn, thời gian đơn vị trực tiếp tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, ban hành kèm theo quyết định số 2084 QD BTTM ngày 9 tháng 11 năm 2000.
Được bổ sung tại quyết định số 1377 QĐ BTTM ngày 6 tháng 8 năm 2014 của Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thì đồn biên phòng 739 Tây Ninh không có trong danh mục địa bàn, thời gian, đơn vị trực tiếp tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Và làm nhiệm vụ quốc tế nêu trên. Tuy nhiên, nếu bố của bà có các giấy tờ liên quan chứng minh có thời gian chiến đấu.
Phục vụ chiến đấu ở biên giới Tây Nam như trình bày thì được xem xét giải quyết chế độ theo quy định.
Tại quyết định số 62/2011 QĐ-TTg ngày 9 tháng 11 năm 2011 của Thủ tướng Chính phủ.
Ông Đỗ Việt Cường ở thành phố Hà Nội năm nay 43 tuổi.
Đã đóng bảo hiểm xã hội được 19 năm 2 tháng, nay vì điều kiện sức khỏe nên ông đã nghỉ làm sớm.
Ông Cường hỏi nếu ông đóng thêm 2 năm bảo hiểm xã hội và tròn 45 tuổi thì có đủ điều kiện để nghỉ hưu trước tuổi không?
Về vấn đề này, Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội trả lời như sau.
Tại khoản 1 điều 73 Luật Bảo hiểm xã hội số 58/2014 QH13 quy định với người tham gia đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Có đủ các điều kiện sau đây.
Nam đủ 60 tuổi.
Nữ đủ 55 tuổi.
Đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên.
Đối chiếu với quy định trên, nếu ông đóng bảo hiểm xã hội đủ 20 năm và tuổi đời là 45.
Thì ông Đỗ Việt Cường chưa đủ điều kiện để giải quyết chế độ hưu trí.
Đã nhận được 18 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và giao thông.
Khán giả Hoàng Văn Lược, Ngô Quốc Đông, Mã Văn Sử, tỉnh Hà Giang, Vũ Văn Vinh, tỉnh Thái Nguyên có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Lê Quang Đoàn, tỉnh Hà Nam, Nguyễn Ngọc Dũng, tỉnh Bình Định có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Trần Văn Thà, tỉnh Khánh Hòa, Nguyễn Văn Cường, thành phố Hà Nội có thư hỏi về chế độ chính sách.
Trong tuần đã có 7 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Tổng công ty Công nghiệp Tàu Thủy thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Người có công thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Tài nguyên và Môi trường Thái Nguyên, Bộ Công Thương.
Hoạt động trên nhiều tuyến đường tại thủ đô Hà Nội, vi phạm trật tự đô thị, gây mất an toàn giao thông.
Được biết, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hà Nội đang chuẩn bị kế hoạch phối hợp.
Với Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội ra quân trong tháng 9 năm 2016, tập trung xử lý xe ba bánh tự chế.
Đồng thời đề nghị truyền hình nhân dân phối hợp tuyên truyền nâng cao nhận thức về an toàn giao thông cho người dân.
Qua chương trình lần này, chúng tôi cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an thành phố Hà Nội.
Đã tích cực vào cuộc vì cuộc sống bình yên của nhân dân thủ đô.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail com.
Bạn đọc ng@nhandan.org.vn.
Hà Nội có chiều dài 37,7 km với bãi sông rộng 10.500 ha, trong đó có 3.500 ha mặt nước, 7.000 ha bờ bãi.
Chiếm 1/9 tổng diện tích tự nhiên thành phố.
Đây là khu vực dân cư sinh sống từ lâu, những năm gần đây càng phát triển.
Do chưa có quy định cụ thể về không gian thoát lũ nên thành phố Hà Nội chưa thể quy hoạch phát triển dân cư.
Xã hội vùng ngoài bãi, dẫn tới sự lộn xộn nhem nhuốc ngay ở trung tâm thủ đô.
Nhiều công trình vi phạm trong không gian thoát lũ sông Hồng được mọc lên như nấm sau mưa.
Thiếu sự kiểm soát của chính quyền địa phương dẫn tới nhiều hệ lụy.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là công trình vi phạm nổi tiếng tại bãi đá sông Hồng.
Công trình vi phạm này đã lấn ra hàng chục nghìn mét vuông bãi và biến thành một điểm đến du lịch nổi tiếng ở Hà Nội từ nhiều năm qua.
Song, điều đáng nói ở đây là công trình được xây dựng trái phép trên không gian thoát lũ sông Hồng.
Tình trạng này đã diễn ra nhiều năm qua.
Nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý một cách triệt đề.
Khu vực bãi đá sông Hồng hiện nay chủ đầu tư đã xây dựng một công viên khá khang trang với nhiều hạng mục công trình.
Nhiều cửa hàng kinh doanh dịch vụ, quán ăn, bãi tập xe, sân bóng.
Còn đây là trạm trộn bê tông của công ty Sông Đà Việt Đức tại chân cầu Nhật Tân.
Công trình này được xây dựng tạm thời để phục vụ bê tông cho cầu Nhật Tân.
Nhưng đến nay, cầu Nhật Tân đã đi vào hoạt động được 2 năm.
Nhưng trạm trộn bê tông này vẫn chưa chịu di rời.
Hàng ngày lượng xe quá khổ quá tải chở đất đá bê tông chạy ầm ầm, gây sụt lún, hỏng đường, bụi bặm.
Ảnh hưởng đến hành lang đê điều cũng như đời sống của người dân gần khu vực.
Việc chạm trộn bê tông của công ty Sông Đà Việt Đức tồn tại dưới chân cầu ngang nhiên thách thức các cơ quan chức năng và công luận.
Còn đây là bãi tập kết vật liệu xây dựng tại chân cầu Thăng Long thuộc quận Bắc Từ Liêm.
Khi phóng viên xuất hiện tác nghiệp thì hàng chục máy móc thiết bị lập tức tạm dừng hoạt động.
Hoạt động khai thác buôn bán cát trái phép tại các tuyến sông trên địa bàn Hà Nội không chỉ làm thất thoát nguồn tài nguyên.
Mà còn gây hậu quả nghiêm trọng về môi trường, hư hỏng công trình đê điều.
Thế nhưng các cơ quan chức năng vẫn lúng túng trong việc ngăn chặn xử lý.
Theo Chi cục Đê điều và Phòng chống lụt bão Hà Nội, trên các tuyến đê hữu sông Hồng.
Có số lượng bãi tập kết, trung chuyển vật liệu xây dựng sai phép, không phép nhiều nhất 97 trên 112 bãi.
Các đê tả sông Hồng 26 trên 28 bãi sai phép, không phép, ngay cả những bãi có phép.
Thì theo luật bảo vệ đê điều thì mùa mưa cũng phải dừng hoạt động.
Theo cái chức năng quản lý nhà nước ở địa phương và theo báo cáo của Chi cục Đê điều và phòng chống lụt bão Hà Nội.
Thì tính tới ngày 31 tháng 7 2016 thì trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã có 129 vụ vi phạm về đê điều, trong đó có 123 vụ cũ, 6 vụ mới.
Chủ yếu vi phạm ở đây là vi phạm về không gian thoát lũ, vi phạm chủ yếu là bao gồm là xây dựng nhà cửa.
Các công trình trong không gian thoát lũ, thứ hai là khai thác trái phép cát sỏi lòng sông.
Thứ ba là chất tải, lập bến vật liệu xây dựng cát sỏi trên bãi sông khu vực.
Các khu vực đặc biệt nghiêm trọng là khu vực từ Sơn Tây về đến chân cầu Thăng Long.
Và những công trình thì xin phép và sử dụng trong một thời gian, sau đó thì không chịu di dời.
Ví dụ như trạm trộn bê tông ở dưới chân cầu Nhật Tân, ngoài ra còn có những cái vi phạm.

Với pháp luật về đê điều như là chạy xe quá tải trên đê, rồi là làm lều làm quán, vân vân.
Đã có nhiều giải pháp quan trọng để chủ động đối phó với mưa lũ được đưa ra thảo luận.
Tuy nhiên, tiến độ thực hiện công tác xử lý giải tỏa vi phạm về bãi chứa trung chuyển, vật liệu xây dựng ven sông.
Diễn ra rất chậm, đòi hỏi có sự vào cuộc quyết liệt hơn của các cơ quan chức năng.
Để đảm bảo không không gian thoát lũ thì vụ quản lý đê điều có những khuyến nghị như sau.
Thì Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt cái quyết định 257.
Trên cơ sở đó thì các địa phương phải khẩn trương rà soát.
Quy hoạch phòng chống lũ chi tiết, quy hoạch đê điều để phù hợp với cái quyết định 257.
Đặc biệt phải làm rõ cái việc sử dụng lòng sông, bãi sông.
Và cũng rất là nhiều năm nay, thì khoảng hơn chục năm nay, kể từ năm 1900.
Thì trên hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình thì đã ít xảy ra cái lũ lớn.
Cho nên là sinh ra một cái tư tưởng chủ quan trong các cái tầng lớp nhân dân rồi các cấp chính quyền địa phương.
Cho nên rằng là việc nâng cao ý thức trách nhiệm rồi công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật về đê điều.
Đóng góp một cái vai trò rất quan trọng cho chính quyền địa phương các cấp và cho nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định số 257 QĐ-TTg phê duyệt quy hoạch phòng chống lũ.
Và quy hoạch đê điều hệ thống sông Hồng và sông Thái Bình.
Nhằm chủ động phòng chống lũ bão trên lưu vực hai con sông này.
Trên cơ sở đó lập và.
Điều chỉnh các quy hoạch khác liên quan trên địa bàn tỉnh.
Thành phố với tổng kinh phí thực hiện khoảng 112.668 tỷ đồng.
Dự kiến giai đoạn đến năm 2030 là 55.511 tỷ đồng.
Hiện tại ranh giới giữa chỉ giới thoát lũ của thành phố đang chờ Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành.
Và quy hoạch mới này như thế nào cần có thời gian tính toán cụ thể.
Từ đó căn cứ xác định chính xác số lượng hộ dân cần phải di rời.
Trước mắt sẽ tiếp tục rà soát lại mạng lưới chỉ giới mà thành phố ban hành.
Theo cả quy định cũ và quy định mới.
Trách nhiệm của chính quyền địa phương ở đây chúng tôi đã quy định rõ ràng.
Trong các cái văn bản pháp luật về đê điều.
Chính quyền địa phương thì phải chỉ đạo kiểm tra, rà soát cái tình hình vi phạm pháp luật về đê điều trên địa bàn.
Cần phải xử lý kiên quyết dứt điểm các cái vụ vi phạm.
Và để răn đe chống tái phạm các cái vụ vi phạm mới.
Và cần phải thường xuyên tăng cường công tác kiểm tra trên các tuyến đê.
Lòng sông, bãi sông để phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Nhằm đảm bảo an toàn hệ thống đê và thông thoáng lòng dẫn.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng cần tổ chức quản lý bảo vệ đê điều.
Hộ đê, ngăn chặn và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về đê điều.
Thực hiện xây dựng nâng cấp, duy tu bảo dưỡng hệ thống đê điều.
Cải tạo lòng dẫn thoát lũ, di dân tái định cư trong phạm vi quản lý của địa phương.
Theo quy hoạch, bảo đảm an toàn phòng chống lũ theo quy định.
Xây dựng phương án ứng phó khẩn cấp trên địa bàn trong trường hợp lũ vượt tần suất thiết kế.
Xảy ra sự cố vỡ đập hoặc sự cố khác đối với các hồ chứa nước lớn ở thượng nguồn.